hệ thống camera giám sát đã giúp lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện hơn một năm trăm linh trường hợp vi phạm luật an toàn giao thông
các lỗi như dừng đỗ xe quy định đi không đúng với tốc độ cho phép
Khiển phương tiện. Hệ thống camera giám sát tại các tuyến đường được xem là mắt thần giúp cho lực lượng cảnh sát giao thông sớm phát hiện và xử lý các tình huống vi phạm. Ghi nhận tại tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai, sau gần 2 tháng được đưa vào sử dụng, hệ thống camera giám sát đã trở thành trợ thủ đắc lực giúp cho lực lượng cảnh sát giao thông đảm bảo tình hình an toàn giao thông trên toàn tuyến. Kể từ ngày đưa vào hoạt động, hệ thống 110 camera giám sát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai đã nâng cao đáng kể hiệu quả công tác quản lý nhà nước về bảo đảm trật tự an toàn giao thông, xử phạt vi phạm hành chính, đấu tranh phòng chống tội phạm.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại